Quan điểm của ông cho rằng mọi loài trên trái đất đều có nguồn gốc từ một hay vài dạng nguyên thủy.
Khi có một dạng của sự sống xuất hiện, sinh vật đó bắt đầu thay đổi và biến hóa theo môi trường xung quanh.
Những loài sống trong môi trường thích hợp sẽ nảy nở và phát triển.
Trong khi những loài sống ở điều kiện không thích hợp sẽ từ từ bị tuyệt chủng.
Qua hàng triệu năm, các loài không còn giữ được hình dạng nguyên thủy nữa.
Mà phải thay đổi để thích nghi theo sự chọn lọc của tự nhiên. Thuyết sinh học tiến hóa đã có những biến đổi đáng kể trong vòng 150 năm qua. Thế nhưng quan niệm về cây và sự sống.
Vẫn giữ được vị trí trung tâm của nó. Lĩnh vực nghiên cứu phát sinh loài đã ra đời với mục đích nhằm đưa giả thuyết về mối quan hệ tiến hóa được phản ánh trong biểu đồ cây phân nhánh là sự mô tả trực tiếp nhất về quy luật tổ tiên chung, cốt lõi của thuyết tiến hóa. Vốn sinh ra trong một gia đình thượng lưu tại London, nước Anh và có truyền thống về ngành y.
Nhưng Charles Darwin lại không hề hứng thú với lĩnh vực này.
Ông chỉ say mê sinh vật học và địa chất học.
Thậm chí năm 1827, cha của Darwin đã gửi con trai mình vào trường đại học Cambridge để theo học môn thần học.
Nhưng sau khi rời trường năm 1831, Charles Darwin đã lên con tàu mang tên HMS Beagle.
Với tư cách là.
Một nhà tự nhiên học không được trả tiền để thực hiện đi khảo sát vùng đông và tây bờ biển Nam Mỹ.
Cũng như đặt các trạm đo thời gian và khí hậu tại các đảo trên biển Thái Bình Dương.
Tàu nhổ neo tại Plymouth và chuyến hải hành ban đầu chỉ dự định trong 2 năm, nhưng nó đã kéo dài tới 5 năm.
Trong suốt chuyến đi đó, mặc dù vật lộn với chứng say sóng, nhưng Darwin vẫn dành hết sức lực của mình.
Để ghi chép tỉ mỉ những quan sát, nhận xét.
Cũng như thu thập nhiều mẫu vật.
Chúng được mô tả kỹ lưỡng bằng 2.000 trang nhật ký.
Ngoài ra còn hàng ngàn mẫu sinh vật khô, tiêu bản hay được bảo quản trong dung môi.
Đã trở thành một kho tàng quý giá mà đến nay các nhà khoa học vẫn còn sử dụng.
Ngay trước khi hoàn thành chuyến đi biển ròng rã 5 năm, tên tuổi của ông đã trở nên nổi danh trong giới khoa học Anh.
Charles Darwin đưa ra quan điểm về hệ thống núi lửa dưới lòng đại dương đã phun ra khối lượng dung nham khổng lồ tạo dạng núi Andes.
Lập trường táo bạo này được chính ông trình bày trước Hội Triết học Cambridge và Hội Địa chất học London.
Bằng chứng mà Darwin đưa ra chính là những vỏ sò, vỏ ốc tìm được ở mãi tận đỉnh núi ở độ cao 12.000 feet cùng nhiều mẫu đá chứa sinh vật đã hóa thạch.
Thế rồi, một câu hỏi được nêu ra là động lực nào đã tạo ra cho loài sinh vật mới thay thế cho loài đã bị tuyệt chủng?
Chuyến hải hành này đã biến đổi Darwin thành một nhà khoa học thám hiểm độc lập.
Ông đã can đảm chọn một ý tưởng ngược lại với quan điểm của tôn giáo nước Anh, luôn tôn thờ, chưa ai dám đả phá.
Đó là sự đột biến của các loài động vật.
Tư tưởng này của Darwin lúc đó không được coi là cấp tiến mà bị xem là phạm thượng đấng tạo hóa và mang mầm mống.
khi ông trở về tới quê nhà charles darwin cùng một nhà điều học đồng thời đã tạo ra một tư tưởng
Nhà Charles Darwin cùng một nhà điểu học đồng thời cũng.
Là một họa sĩ tên là John Gould vẽ lại những loài chim mà ông sưu tầm suốt 5 năm trên các hòn đảo mà tàu Beagle từng ghé qua.
Gould cùng Darwin đã trao đổi về những sự khác biệt của loài chim yến. Và từ những nhận xét này, Darwin đã hiểu.
Ra mỏ của chim yến thay đổi qua các thế hệ hay tùy từng hòn đảo để thích nghi với các loại hạt hay côn trùng nơi đó.
hay tùy từng hòn đảo để thích nghi với các loài hạt hay côn trùng nơi đó
Sau, Darwin dùng việc nghiên cứu về loài chim yến để đưa ra lý thuyết tiến hóa cũng như nhấn mạnh về sự chọn lọc tự nhiên.
Đó là những cuộc cách mạng trong nghiên cứu khoa học.
Những thành quả ông đạt được đã vinh danh cho học thuyết mang tên Darwinism.
Lý thuyết này khẳng định về sự tiến hóa với hai sự kiện căn bản.
Nguồn gốc của muôn loài là do sự chọn lọc tự nhiên và nguồn gốc của con người do sự tiến hóa và biến hóa mà thành.
Quan điểm của Darwin về nguồn gốc của muôn loài với sự nhấn mạnh đến sự chọn lọc của tự nhiên.
Những loài thích nghi được với môi trường sống sẽ tồn tại và phát triển. Những loài không thích nghi sẽ bị diệt vong.
Quan điểm này đúng là đi ngược lại niềm tin của đại đa số dân chúng thời đó, vốn cho rằng mọi thứ là do Đức Chúa Trời sinh ra.
Ngay bản thân Darwin cũng không ngờ được lý thuyết tiến hóa của mình lại được áp dụng triệt để vào các lĩnh vực trong đời sống sau khi ông mất hàng thế kỷ.
Nó chính là nguyên lý cơ bản trong khoa học hình sự điều tra tội ác của cơ quan an ninh.
Các nhà di truyền học đã dựa vào học thuyết Darwin để chứng minh việc vài vùng tại ADN con người tiến hóa rất nhanh.
Yếu tố di truyền này được áp dụng để nhận diện một cá nhân nào đó.
Chính yếu tố ấy được áp dụng để nhận diện huyết thống cha mẹ và con cái.
Cũng nhờ vậy mà cơ quan điều tra có thể dựa vào yếu tố di truyền là một chứng cớ liên hệ giữa nghi phạm với chứng cớ thu thập được tại hiện trường.
Từ đó giúp ích cho việc xác định tội phạm.
Giống như trong điều tra hình sự, đối phó với những dịch bệnh lây lan cần sự trợ giúp đắc lực của thuyết Darwin.
Các loại siêu vi trùng, virus, nấm và thú vật cùng tiến hóa với con người.
Hiểu được động lực cho sự tiến hóa qua sự đột biến và chọn lọc tự nhiên đưa đến những thay đổi tận gốc.
Khiến ta có thể hiểu được mối liên hệ xa xưa giữa các loài vi trùng kháng thuốc.
Từ đó, các nhà sinh học mới có thể chế ra các loại vaccine mới ngăn cản sự sinh sản của chúng.
Không còn nghi ngờ gì nữa, thuyết tiến hóa đã biến Charles Darwin thành một trong những nhà khoa học làm thay đổi cả thế giới.